chương trình kinh tế và dự báo xin được tạm dừng tại đây xin kính chào và hẹn gặp lại
Thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Chương trình Kinh tế và Dự báo xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.